Thời gian vừa qua, trên địa bàn xã Yên Hà, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang, có một số đối tượng đưa hai tàu vào hút cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, hai tàu này đã khai thác được nhiều mét khối cát, hiện đang tập kết trên bờ.
Đoàn công tác yêu cầu chủ tàu ra làm việc nhưng chủ tàu không hợp tác.
Đoàn công tác đã lập biên bản và giao cho chính quyền địa phương trông giữ và bảo quản hiện trường vụ việc.
Được biết, hai tàu khai thác cát này là của Hợp tác xã 19 tháng 5, xã Bằng Lang, huyện Quang Bình, thuê về để hút cát từ ngày 17 tháng 2 năm 2017 cho đến nay.
Việc hút cát trái phép của hai tàu đã làm sạt lở ven bờ tại khu vực khai thác, gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt, sản xuất của người dân và cả hệ sinh thái thủy sinh.